Tỉnh An Giang mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với 10 bị cáo cùng trú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang về tội chống người thi hành công vụ. Nhận được tin báo từ quần chúng nhân dân tại khu vực ấp Phú Thượng 2, xã Kiến An, huyện Chợ Mới.
Có nhiều đối tượng đang lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền, công an xã Kiến An đã triển khai lực lượng vây bắt.
Khi đến hiện trường thì các đối tượng bỏ chạy, lực lượng công an đã kịp thời bắt giữ được đối tượng Nguyễn Văn Nhơn.
Chú huyện Trợ Mới, tỉnh An Giang và thu giữ nhiều tăng vật liên quan đến việc đánh bạc.
Thấy Nhân bị bắt, một số đối tượng ở gần đó đã chống đối và có những lời lẽ thô tục, hành hung lực lượng làm nhiệm vụ.
Ngay sau đó, lực lượng công an đã đến hiện trường giải tán đám đông, đồng thời mời các đối tượng liên quan về cơ quan để làm việc.
Dự kiến sau 2 ngày nghị án, hội đồng xét xử sẽ tuyên án vào ngày 11 tháng 7.
Công an huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Lăng Văn Bình, chú tại thôn Bình Lập, xã Gia Miễn, huyện Văn Lãng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng Lăng Văn Bình có hành vi mua bán trái phép chất ma túy cho người nghiện tại thôn Bản Cáp, xã Gia Miễn.
Tăng vật thu giữ gồm 31 gói giấy chứa chất bột màu trắng, đối tượng khai là heroin, tạm giữ số tiền 1.500.000 đồng cùng một số tăng vật liên quan.
Lực lượng công an đã tiến hành lập biên bản vụ việc, bắt giữ đối tượng và bàn giao cho cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Lãng.
Để tiếp tục củng cố hồ sơ, điều tra xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang cho biết vừa bắt đối tượng cướp tài sản Lương Thanh Rồi, chú xã Phương Bình, huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang.
Trước đó Lương Thanh Rồi điều khiển xe mô tô đuổi theo chặn đầu xe và giật sợi dây chuyền của một người phụ nữ.
Do bị hại chống cự quyết liệt nên đối tượng chỉ lấy được một đoạn dây chuyền rồi lên xe tẩu thoát.
Sau khi cướp được đoạn dây chuyền vàng, đối tượng đem đến một tiệm vàng ở xã Phương Bình, huyện Phụng Hiệp bán được với giá 13 triệu đồng.
Trong lúc đối tượng đi chơi game thì bị bắt.
Khám xét trên người đối tượng, cơ quan công an đã thu giữ được 8.700.000 đồng.
Qua công tác tuần tra kiểm soát trên tuyến sông Đáy thuộc địa bàn xã Khánh Trung, huyện Yên Khánh, tỉnh Ninh Bình.
Tổ công tác các lực lượng công an đã kiểm tra phát hiện và bắt quả tang hai tàu vỏ sắt không có đăng ký đăng kiểm đang khai thác cát trái phép.
Tại thời điểm bắt quả tang, hai tàu này đang khai thác trái phép khoảng 20 mét khối cát. Hai.
Tàu trên của Nguyễn Văn Hưng, Trần Văn Tiết, Nguyễn Văn Lũy, chú huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định.
Tiếp đó tổ công tác tiếp tục kiểm tra trên tuyến sông Đáy thuộc địa bàn xã Chất Bình, huyện Kim Sơn.
Phát hiện một tàu vỏ sắt không có đăng ký đăng kiểm do Vũ Văn Thỏa, chú xã Xuân Chính, huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Đang bơm cát từ khoang tàu lên bán cho người dân.
Vũ Văn Tỏa khai đã khai thác được 20 mét khối cát trên sông Đáy, đang đem bán cho người dân thì bị kiểm tra phát hiện.
Tỉnh Thái Bình đang triển khai một số dự án trọng điểm, dự báo nhu cầu phục vụ san lấp đến năm 2030.
Tại khu kinh tế Thái Bình và các khu cụm công nghiệp, các dự án phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn tỉnh khoảng 140 triệu mét khối.
Do nhu cầu cát tăng cao, một số đối tượng đã tổ chức khai thác cát trái phép gây sạt lở nghiêm trọng.
Và ảnh hưởng sâu đến tình hình an ninh trật tự.
Tại một số địa bàn, tình trạng này đòi hỏi lực lượng công an đã phải chủ động triển khai các biện pháp phòng ngừa.
Ngăn chặn hoạt động khai thác cát trái phép từ sớm và từ xa.
Tuyến sông tại khu vực giáp danh giữa ba tỉnh Hà Nam, Hưng Yên và Thái Bình.
Đây là địa bàn mà hoạt động khai thác cát trái phép có diễn biến phức tạp.
Khi có lực lượng chức năng tuần tra kiểm soát, các đối tượng ngay lập tức di chuyển sang địa phận tỉnh khác để trốn tránh việc xử lý.
Khi tiến hành bắt giữ các đối tượng.
Thì là các đối tượng này là những cái đối tượng, một là về cái trình độ của họ là trình độ người lao động.
Họ không có nhận thức đầy đủ pháp luật.
Hai nữa là họ ai có nhiều người có đối tượng thì biểu hiện chống đối.
Trong quá trình bắt giữ là chống đối, cản trở thi hành công vụ của lực lượng chức năng.
Quá trình bắt giữ nhiều đối tượng còn tiến hành đánh đắm phương tiện.
Rồi bỏ trốn khỏi hiện trường vụ việc.
Gây rất khó khăn cho anh em quá trình lập hồ sơ xử lý đối tượng.
Để chứng minh cái vụ việc.
Nó đảm bảo theo quy định của pháp luật.
Lợi dụng đêm tối, các đối tượng này đã sử dụng một tàu vỏ sắt không gắn số hiệu, biển hiệu.
Trọng tải khoảng 100 tấn để hoạt động khai thác cát trái phép trên tuyến sông Trà Lý.
Ba trong số bốn đối tượng bị bắt giữ đã từng bị công an tỉnh Thái Bình ra các quyết định xử phạt.
Về hành vi vi phạm các quy định về nghiên cứu thăm dò, khai thác tài nguyên khoáng sản.
Theo lực lượng chức năng, nhiều vụ việc khi tiến hành bắt giữ.
Các đối tượng kiên quyết chống trả, chủ yếu là những người làm thuê, không phải chủ phương tiện.
Trên địa hình sông nước, thời điểm rạng sáng hay đêm tối.
Cũng gây khó khăn cho công tác bắt giữ, xử lý của lực lượng công an.
Chúng tôi sẽ sàng lọc và xác định những cái địa bàn nào.
Những địa bàn có thể xảy ra những nạn khai thác cát trái phép đó.
Thường xuyên là cũng xây dựng kế hoạch tổ chức hóa trang mật phục.
Khi phát hiện những đối tượng.
Khai thác cát trái phép thì tổ chức lực lượng tiến hành bắt giữ, xử lý theo đúng quy định pháp luật.
Sau khi nắm được cái tình hình và rà soát xác định được cái đối tượng và những cái phương thức đặc điểm.
Thủ đoạn của các đối tượng trong hoạt động khai thác cát trái phép.
Lực lượng cảnh sát môi trường thời gian tới thì sẽ tuần tra kiểm soát.
Và kiểm tra các hoạt động của các công ty.
Cấp phép mỏ cát có biểu hiện vi phạm, các đối tượng lợi dụng.
Cái tuyến địa bàn để hoạt động khai thác cát trái phép.
Tham mưu với lại cấp ủy chính quyền địa phương tổ chức tốt phong trào toàn dân.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc, bảo vệ khoáng sản của địa phương, tố giác những hành vi vi phạm pháp luật.
Tỉnh Thái Bình hiện có 8 điểm mỏ được cấp phép hoạt động khai thác khoáng sản.
Thời điểm hiện nay, các điểm mỏ này đều tạm dừng hoạt động theo yêu cầu của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Để đảm bảo an toàn trong khai thác khoáng sản mùa mưa bão.
Công tác kiểm tra, nắm tình hình được lực lượng công an tiến hành thường xuyên.
Đảm bảo không xảy ra tình trạng khai thác lén lút, vượt quá phạm vi trữ lượng được cấp phép. Trong cái quá trình khai thác thì chúng tôi luôn chấp hành theo cái giấy phép được.
Kinh doanh và khai thác thì chúng tôi khai thác ở trong phạm vi mỏ được quy định của pháp luật và của Sở Tài nguyên, chúng tôi chấp hành nghiêm chỉnh cả vấn đề về trữ lượng rồi là giấy phép rồi là khu vực trong mỏ. 6 tháng đầu năm, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Thái Bình phát hiện 8 vụ.
Hai đối tượng khai thác cát trái phép, kịp thời giải tỏa 50 bến bãi tập kết cát sỏi trái phép.
Góp phần đảm bảo tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
An ninh 24 giờ sẽ tiếp tục với những tin tức trong bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Bản tin nhịp sống 24 trên 7 xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can và thi hành lệnh tạm giam đối với Nguyễn Văn Cuộc, 39 tuổi.
Ngụ tại khóm 1 phường 2 thị trấn Duyên Hải về hành vi can tội gây rối trật tự công cộng.
Do có mâu thuẫn trong việc vay mượn tiền, vào chiều ngày 24 tháng 2 năm 2000.
Nguyễn Thái Hòa, tên thường gọi là Hòa Ba Bác, 49 tuổi, ngụ khóm 1, phường 2, thị xã Duyên Hải, là anh ruột của Cuộc.
Hẹn Phạm Thanh Tiền, tên thường gọi là Đen, 32 tuổi, ngụ ấp Cái Đôi, xã Long Khánh, huyện Duyên Hải.
Đến khu vực cầu Long Toàn thuộc khóm Phước Trị, phường 1, thị xã Duyên Hải, tỉnh Trà Vinh để giải quyết.
Khi biết tin Hòa chuẩn bị đánh nhau, Nguyễn Văn Cuộc mang theo 3 viên gạch đến hiện trường la hét, thách thức với nhóm của Tiền.
Cả hai nhóm với trên 20 đối tượng xông vào đánh nhau.
Nguyễn Thái Hòa sử dụng súng quân dụng K59 bắn hai phát vào nhóm đối phương, gây thương tích cho hai người.
Riêng Nguyễn Văn Cuộc lúc đánh nhau đã bị thương ở tay.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một khẩu súng quân dụng K59, hai viên đạn, hai vỏ đạn, 4 dao tự chế, một dao Thái Lan, nhiều mảnh vỡ chai bia.
Tiến hành điều tra, truy bắt các đối tượng liên quan và khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với các đối tượng có liên quan theo quy định của pháp luật.
Ngày 9 tháng 7, đồn biên phòng Cầu Muốn, Bộ đội biên phòng tỉnh Đồng Tháp cho biết vừa phát hiện và bắt giữ 3 vụ hàng lậu.
tại khu vực ấp một và ấp trà đư xã thường lạc quyện hồng ngự tỉnh đồng tháp hai tổ công tác của đồn biên phóng tội phạm
Đồng hành cùng lực lượng cảnh sát cơ động nói riêng, công an tỉnh nói chung tham gia tuần tra kiểm soát, đấu tranh trấn áp tội phạm, góp phần bảo đảm an ninh trật tự, giữ bình yên cho nhân dân.